Cũng trong ngày hôm nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã quyết định tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho 5 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh và bị thương trong vụ tấn công gây mất an ninh trật tự tại Ủy ban nhân dân hai xã Ea Tiêu và Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm đối với Đại úy Hà Tuấn Anh, Thiếu tá Trần Quốc Thắng, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk và Đại úy Nguyễn Đăng Nhân, cán bộ công an xã Ea Katu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Những cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời, Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đoàn Đình Bốp, Phó trưởng Công an xã Ea Katu và Đại úy Lê Kiên Cường, cán bộ Công an xã Ea Katu vì đã có hành động dũng cảm trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.